Tờ tiền polymer mệnh giá 100.000 đồng giả. Tiếp tục mở rộng điều tra, cơ quan công an đã khởi tố, bắt tổng cộng 18 bị can có liên quan đến đường dây lưu hành tiền giả quy mô này.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Quốc Hùng, Phạm Văn Thuận mỗi bị cáo 9 năm tù, Lưu Lam Sơn 8 năm tù, các bị cáo còn lại từ 2 đến 6 năm tù giam về tội lưu hành tiền giả.